Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Các bị cáo là Trần Minh Thắng, giám đốc, Phan Thanh Lợi, phó giám đốc, Vũ Đức Thuận, trưởng phòng kinh doanh, Trần Anh Dũng phụ trách phòng kế toán, Hoàng Công Đạt kế toán, Phan Thị Nhung thủ quỹ và Nguyễn Như Lam thủ kho của công ty Vina Cà phê Nam Tây Nguyên.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến 2013, Thắng được giao quản lý sử dụng tài sản nhà nước, điều hành hoạt động sản xuất kinh doanh tại công ty Vinacafe Nam Tây Nguyên.
Tuy nhiên, Thắng cùng với 5 thuộc cấp đã có hành vi vi phạm chế độ quản lý, sử dụng tài sản của nhà nước, vi phạm các quy định của pháp luật, gây thiệt hại hơn 85 tỷ đồng.
Riêng Thắng gây thiệt hại hơn 39 tỷ đồng, Dũng và Thuận gây thiệt hại hơn 39 tỷ đồng, Đạt, Nhung và Lam gây thiệt hại hơn 8 tỷ đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Minh Thắng 10 năm tù giam, Vũ Đức Thuận và Trần Anh Dũng cùng 5 năm tù giam, ba bị cáo còn lại lệnh án 3 năm tù giam.
Một nhóm đối tượng do Lê Vũ Phong trú tại tỉnh Quảng Trị cầm đầu đã lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng của hàng trăm bị hại.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Nam vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an triệt phá thành công nhóm đối tượng này.
Để thực hiện hành vi phạm tội của mình thì các đối tượng tiến hành lập tài khoản Facebook có tên ảnh đại diện giống với bạn của tài khoản Facebook định chiếm đoạt.
Sau đó tạo một trang web giả mạo với nội dung bình chọn tài năng nhí, gửi đường link để lừa chủ tài khoản cung cấp thông tin theo yêu cầu.
Sau khi chiếm quyền sử dụng tài khoản, nhóm đối tượng tiến hành nhắn tin lừa tiền.
Từ tháng 1 năm 2023 đến nay thì các đối tượng đã lừa đảo hàng trăm bị hại trên địa bàn cả nước với tổng số tiền gần 2 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ 10 điện thoại di động, hai máy tính, 15 thẻ ngân hàng và nhiều tài liệu, dữ liệu điện tử liên quan đến hành vi của các đối tượng.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố các đối tượng về hành vi xâm nhập trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với các cơ quan liên quan mở rộng điều tra.
Công an huyện Chợ Gạo của tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố và bắt tạm giam đối tượng Trần Phú Quốc sinh năm 1982.
Trú tại huyện Chợ Gạo về hành vi cố ý gây thương tích.
Do ghen tức trong chuyện tình cảm, vào trưa ngày 19 tháng 2, khi biết bạn gái cũ đang ngồi uống nước tại một quán cà phê thuộc ấp Hòa Bình, xã Hòa Tịnh.
Phú mang theo búa đến quán tìm, dùng búa đánh vào đầu và tay người phụ nữ gây thương tích, được mọi người can ngăn Phú bỏ đi, sau đó Phú đến công an xã đầu thú.
Người phụ nữ được người dân đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị nhiều vết thương ở tay và đầu.
Tại cơ quan điều tra, Phú khai nhận gây án do ghen tuông.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Giang Sơn 9, xã Hà Sơn, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa, về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cối gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Hà Trọng Thu, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại khu phố Nguyễn Trãi, thị trấn Lang Chánh, huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Huỳnh Ngọc Hiền, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn 8, xã Cán Khê, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau cánh mũi trái, dáng người gầy ốm, lưng khom nhẹ, nói giọng Huế đặc trưng.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.